Chương trình An ninh 24 giờ tiếp tục với tin tức thời sự quan trọng khác.
Thưa quý vị, trong khí thế mừng Đảng Quang Vinh, mừng Xuân Giáp Thìn 2024.
Trung tướng Lê Tấn Tới, Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội đã đến dâng hoa dâng hương.
Tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Tượng đài sự kiện Mậu Thân, phường 1, thành phố Bạc Liêu và đến thăm chúc Tết Tỉnh ủy Bạc Liêu.
Tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ và tượng đài sự kiện Mậu Thân.
Trong không khí trang nghiêm, Trung tướng Lê Tấn Tới đã thành kính dâng hoa dâng hương.
Tưởng nhớ công lao to lớn của Chủ tịch Hồ Chí Minh đối với Đảng, Tổ quốc và nhân dân Việt Nam.
Ôn lại truyền thống vẻ vang trong suốt 94 năm xây dựng và lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Đối với sự nghiệp cách mạng và công cuộc đổi mới của đất nước.
Đồng thời thắp hương tri ân các anh hùng liệt sĩ đã anh dũng hy sinh giành độc lập tự do cho dân tộc.
Đồng chí chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội đề nghị cán bộ chiến sĩ Công an Bạc Liêu.
Phải luôn thấm nhuần lời dạy của Bác và noi gương truyền thống cách mạng của các thế hệ cha ông đi trước.
Đoàn kết chung sức đồng lòng giữ gìn an ninh trật tự của xã hội và bình yên hạnh phúc của nhân dân.
Góp phần chung tay cùng toàn Đảng, toàn dân, toàn quân xây dựng tỉnh nhà ngày càng thịnh vượng văn minh.
Vào sáng ngày hôm nay 12 tháng 2, tức mùng 3 Tết, Trung tướng Lê Tấn Tới, Ủy viên Trung ương Đảng.
Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội đã đến thăm chúc Tết cán bộ chiến sĩ Công an thành phố Cà Mau.
Và công an xã Tân Thành tại tỉnh Cà Mau.
Tại các nơi đến, đại diện lãnh đạo công an thành phố Cà Mau và công an xã Tân Thành.
Đã báo cáo nhanh một số kết quả hoạt động của lực lượng công an thành phố và công an xã đạt được trong thời gian qua.
Nhất là trong dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Phát biểu tại buổi chúc Tết, Trung tướng Lê Tấn Tới, chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội.
Ghi nhận, biểu dương những kết quả thành tích mà Công an thành phố Cà Mau nói chung.
Và công an xã Tân Thành nói riêng đạt được trong thời gian qua.
Đồng thời đề nghị thời gian tới, hai đơn vị phải tập trung nắm chắc tình hình.
Chủ động tham mưu với cấp ủy chính quyền, giải quyết các việc mới phát sinh ngay từ cơ sở.
Không để diễn biến phức tạp thành điểm nóng về an ninh trật tự.
Thực hiện hiệu quả công tác đấu tranh phòng chống tội phạm và công tác quản lý nhà nước.
Trên các lĩnh vực về trật tự xã hội, trật tự an toàn giao thông, phòng cháy chữa cháy.
Hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao.
Nhân dịp đầu năm mới, đồng chí Trung tướng Lê Tấn Tới đã tặng quà và gửi lời chúc Tết.
Đến cán bộ chiến sĩ công an thành phố Cà Mau và công an xã Tân Thành.
Cùng gia đình năm mới hạnh phúc, an khang, thịnh vượng.
Là nòng cốt trong sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự, lực lượng công an nhân dân tích cực xây dựng.
Và bảo vệ hiến pháp pháp luật, bảo đảm cho hiến pháp pháp luật được thi hành nghiêm chỉnh.
Bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Bộ Công an đặc biệt quan tâm đến việc xây dựng thể chế, hoàn thiện pháp luật về an ninh trật tự.
Đã tham mưu đề xuất với Đảng, Nhà nước ban hành nhiều chủ trương chính sách pháp luật quan trọng.
Tạo cơ sở pháp lý cho việc thực hiện có hiệu quả nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.

bảo đảm cho hiến pháp luật về an ninh trật tự tạo cơ sở pháp luật quan trọng

Xây dựng lực lượng công an nhân dân và hầu hết các mặt của đời sống xã hội.
Những chính sách mới được ban hành đáp ứng đòi hỏi của thực tiễn, không chỉ nâng cao hiệu quả công tác quản lý nhà nước.
Về an ninh trật tự mà còn phục vụ lợi ích lâu dài của người dân.
Chúng tôi đánh giá rất là cao cái nỗ lực của Bộ Công an trong cái quá trình mà chuẩn bị hồ sơ dự án luật.
Để trình chính phủ cũng như là chính phủ trình sang Quốc hội.
Và đối với chất lượng các cái dự án luật thì là một đại biểu Quốc hội cũng có điều kiện nghiên cứu khá sâu.
Các cái dự án luật của Bộ Công an thì chúng tôi thấy là Bộ Công an cũng rất là cẩn trọng, chi tiết.
Và các cái dự án luật được trình sang thì đều chất lượng cao.
Sự nỗ lực, một sự cố.
Gắng, một sự tiếp thu, một sự chỉnh lý, một sự lắng nghe ý kiến.
Và có cả cái sự chắt lọc, cái sự phân tích cách kỹ lưỡng những cái mối liên quan, những tình huống có thể xảy ra.
Bởi vì đây là vấn đề liên quan đến vấn đề an ninh quốc gia.
Đây nó liên quan vấn đề cái tình hình chính trị, kinh tế xã hội của đất nước.
Liên quan cả đến vấn đề là cái quyền lợi và chính đáng của người dân.
Nhưng theo tôi có thể nói là để có những bộ luật như vậy.
Nó là một sự công phu, một sự nghiêm túc.
Và nó còn cả là trách nhiệm và cả là trí tuệ của ban soạn thảo.
Trước tình hình tội phạm sử dụng súng tự chế, vũ khí thô sơ, vũ khí tương tự vũ khí thô sơ.
Dao và phương tiện tương tự dao gây án đang diễn biến rất phức tạp.
Đặc biệt là tội phạm sử dụng các loại dao gây án chiếm tỷ lệ rất cao.
Bộ Công an với vai trò nòng cốt trong công tác phòng ngừa đấu tranh với tội phạm.
Cũng đã tham mưu đề xuất sửa đổi luật quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ, đề nghị bổ sung vào chương.
Trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2024 để đáp ứng yêu cầu công tác quản lý nhà nước và phòng ngừa đấu tranh với tội phạm.
Vi phạm pháp luật về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ trong tình hình mới.
Do yêu cầu của thực tế nó như thế thì mỗi một ngày nếu mà kéo dài thì một năm.
Thì bao nhiêu vụ án sẽ dùng cái hung khí, vật liệu là công cụ hỗ trợ.
Cụ thể là cái dao sẽ gây ra tính mạng của người dân.
Do vậy là tức là xin là thông qua một kỳ họp theo cái phương thức là rút gọn. Trong chỉ đạo xây dựng pháp luật thì luôn đặt ra cái yêu cầu xây dựng song hành dự án luật đi kèm với các cái văn bản dưới luật như là nghị định và thông tư. Khi mà luật có hiệu lực thì ngay lập tức các cái văn bản dưới luật như là nghị định, thông.
Tư cũng sẽ có cái hiệu lực đảm bảo cho cái việc thực thi pháp luật một cách rất chặt chẽ và hiệu quả. Nỗ lực cố gắng của Đảng bộ Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an sẽ cố gắng hoàn thành vượt.
Các cái chỉ tiêu mà kết luận số 19 của Bộ Chính trị về định hướng xây dựng pháp luật.
Nhiệm kỳ Quốc hội khóa 15 đã đề ra cũng như các cái quyết định, các cái chỉ tiêu mà Quốc hội.
Cũng như là Chính phủ đã giao cho ngành công an chắc chắn sẽ mang lại cái hiệu ứng rất là tích cực.
Trong cái sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự.
Chủ động đề xuất, hoàn thiện hệ thống pháp luật về bảo vệ an ninh quốc.
Gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Đây là nhiệm vụ chính trị đã được Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Quán triệt chỉ đạo trong thời gian tiếp theo.
Tiếp tục phát huy vai trò gương mẫu đi đầu, đưa pháp luật vào cuộc sống.
Đặt nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia và lợi ích của nhân dân lên.